Ngày 12 tháng 11 tại Đại sứ quán Cộng hòa Séc, Hiệp hội Giám sát An ninh mạng Cộng hòa Séc và Cục An toàn Thông tin đã phối hợp tổ chức hội thảo chuyên ngành về an ninh mạng chủ động năm 2019.
Tại hội thảo, các đại biểu khẳng định, thực tiễn cho thấy việc bảo đảm an toàn, an ninh mạng không chỉ dừng lại ở các giải pháp đơn lẻ đối với mỗi quốc gia, mỗi tổ chức.
Mà cần có sự liên kết nhiều chiều giữa cơ quan tổ chức trên phạm vi lãnh thổ cũng như mở rộng hơn ở phạm vi quốc tế.
Năm 2018, theo báo cáo về chỉ số an toàn thông tin toàn cầu GCI, lần đầu tiên Việt Nam lọt top các nước có mức độ cam kết cao về an toàn an ninh mạng.
Trong đó Cộng hòa Séc nằm trong nhóm các nước châu Âu đầu tư mạnh nhất về công nghệ thông tin và truyền thông.
Sự hợp tác giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc trong lĩnh vực này sẽ góp phần phát triển các giải pháp và cơ chế phòng vệ tiên tiến trong bảo vệ không gian mạng.
Ngày 11 tháng 11, Sở Thông tin và Truyền thông Lào Cai đã tổ chức lễ khai trương.
Cổng thông tin đối ngoại tỉnh Lào Cai phiên bản mới 2.0 tại địa chỉ http://doingoailàocai.vn.
Với sứ mệnh kết nối Lào Cai với thế giới, Cổng thông tin đối ngoại tỉnh Lào Cai phiên bản mới 2.0 được xây dựng với nhiều tính năng nổi trội và giao diện hiện đại, thân thiện với người dùng.
Theo đó, Cổng thông tin đối ngoại tỉnh Lào Cai phiên bản 2.0 hội đủ các tính năng nổi trội như giao diện thân thiện, hiện đại, tiện dụng, bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đăng tải được video, truyền hình, cho phép chia sẻ thông tin dữ liệu qua Facebook, Zalo, YouTube, dễ dàng truy cập trên các thiết bị thông minh cầm tay.
Đặc biệt, cổng thông tin đối ngoại có cả ba ngôn ngữ thể hiện: tiếng Việt, tiếng Anh và tiếng Trung, với hơn 30 chuyên mục, tiện ích và tích hợp các trang thông tin chuyên ngành, cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Đây cũng là một trong những kênh chủ lực về thông tin đối ngoại của tỉnh Lào Cai trên mạng Internet, có công nghệ hiện đại, tính năng tương tác.
Do đó, đây sẽ là công cụ hữu hiệu định hướng trên không gian mạng và góp.
Quan trọng kết nối và quảng bá Lào Cai ra thế giới.
Chính phủ Nhật Bản dự kiến sẽ đệ trình lên Quốc hội một dự luật mới nhằm cho phép các cơ quan chức năng của nước này yêu cầu bốn tập đoàn công nghệ của Mỹ.
Gồm Google LLC, Apple Inc., Facebook Inc. và Amazon.com Inc., gọi chung là GAFA, và các công ty kinh doanh kỹ thuật số khác phải tiết lộ quy tắc hiển thị kết quả tìm kiếm.
Bên cạnh đó, chính phủ Nhật Bản cũng đang tìm cách yêu cầu các công ty công nghệ phải định kỳ báo cáo về cách quản lý các trang web.
Với hy vọng mở rộng phạm vi của các quy định về quản lý hoạt động quảng cáo trực tuyến có liên quan tới các công cụ tìm kiếm và mạng xã hội.
Một dự án bí mật của Google vừa bị hé lộ cùng với thông tin về việc hàng chục triệu người Mỹ bị hãng công nghệ này thu thập dữ liệu y tế mà không được sự đồng ý của họ.
Cụ thể, dự án bí mật trên của Google có tên gọi Project Nightingale, được hình thành và hoạt động từ năm 2018 với sự phối hợp của hệ thống chăm sóc sức khỏe nổi tiếng Ascension.
Mục tiêu của dự án này nhằm cung cấp dữ liệu, nâng cao tính năng phần mềm chăm sóc sức khỏe được kết nối với máy móc y tế, trí tuệ nhân tạo AI nhằm theo dõi bệnh án của bệnh nhân.
Những dữ liệu mà dự án này thu thập gồm các kết quả xét nghiệm, chuẩn đoán của các bác sĩ và giấy tờ nhập viện cùng với nhiều hạng mục khác và với thông tin của hàng chục triệu bệnh nhân tại 21 bang của nước Mỹ.
Ngay sau khi thông tin về dự án trên bị hé lộ, Google và Ascension đã có những phản hồi đầu tiên cho rằng tất cả hoạt động liên quan đến quá trình hợp tác giữa Ascension và Google đều tuân thủ theo luật HIPAA, đạo luật về tính linh hoạt và tính trách nhiệm về bảo hiểm sức khỏe năm 19.
Việc bảo mật dữ liệu được thực hiện kỹ lưỡng và tuân thủ các yêu cầu nghiêm ngặt của Ascension về xử lý dữ liệu.
Từ thiện hay các hoạt động nhân đạo từ lâu đã trở thành một nghĩa cử cao đẹp của mỗi cá nhân.
Tổ chức và toàn xã hội. Từ thiện là hành động trợ giúp những người có hoàn cảnh khó khăn hay khuyết tật thông qua nhiều hình thức như là quyên góp, hiến tặng bằng tiền, vật phẩm, thời gian hay cứu trợ nhân đạo, xóa đói giảm nghèo.
Mặc dù hoạt động từ thiện mang ý nghĩa vô cùng tốt đẹp, tuy nhiên trong bối cảnh xã hội hiện nay ngày càng có nhiều hoạt động thiện nguyện, nhân đạo chồng chéo, nguồn lực bị phân tán.
Vì vậy, việc xây dựng hệ thống trực tuyến y nhân đạo tại địa chỉ nhandao.ytrithuc.vn.
Sẽ giải quyết được những bất cập nói trên. Đồng thời, y nhân đạo cũng sẽ trở thành một công cụ hữu ích liên kết các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp tham gia tích cực và hiệu quả hơn trong các hoạt động vì cộng đồng.
Vậy hệ thống này vận hành như thế nào và mang lại những ưu điểm gì? Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình Nhân dân.
Trong những năm qua, cuộc vận động chương trình Mỗi tổ chức, mỗi cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo đã trở thành nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên trong mọi hoạt động của Trung ương.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam. Mục đích của cuộc vận động nhằm kêu gọi các tổ chức, tập thể, cá nhân và doanh nghiệp trợ giúp trực tiếp, kịp thời và thiết thực cho các đối tượng đặc biệt khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Góp phần thúc đẩy phong trào người người làm việc thiện, nhà nhà làm việc thiện, ngành ngành làm việc thiện trên cả nước.
Cuộc vận động đã và đang khẳng định tính chiến lược lâu dài và phát triển bền vững của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tính đến tháng 3 năm 2019, khi tổng kết 10 năm chương trình, các cấp hội đã khảo sát.
Lập hồ sơ trên 2,6 triệu địa chỉ có hoàn cảnh khó khăn, trong đó trợ giúp được 2,3 triệu địa chỉ, đạt gần 4.000 tỷ đồng.
Trong đó, 42% địa chỉ do Hội Chữ thập đỏ trực tiếp trợ giúp, 58% do các tổ chức cá nhân khác trợ giúp.
Mặc dù chương trình vận động triển khai đã đem lại một số những kết quả, thành tựu, nhưng vẫn còn xuất hiện nhiều bất cập về tính nhanh, nhạy, kịp thời.
Tính minh bạch giữa việc nhà tài trợ giúp đỡ đến tay người nhận và cả tính kết nối, tính lan tỏa trong cộng đồng còn nhiều hạn chế.
Chính vì vậy, việc ứng dụng công nghệ thông tin để quản lý vận hành theo một hệ thống trong hoạt động nhân đạo là nhiệm vụ vô cùng quan trọng. Trong một số năm qua, cái việc khảo sát, đánh giá cũng như là xác định các cái địa chỉ nhân đạo cũng còn những cái khó khăn, và đặc biệt là việc giới thiệu các địa chỉ để kết nối với cộng đồng, với những nhà hảo tâm, với doanh nghiệp.
Đặc biệt là những địa chỉ ở những cái vùng khó khăn, vùng sâu, vùng xa thì cũng còn nhiều hạn chế.
Bên cạnh đó thì các cấp hội cũng với cái phương tiện như triển khai hiện nay, không thông qua được cái hệ thống, không sử dụng nhiều công nghệ thông tin.
Vì thế mà các cái nguồn thông tin để mà chia sẻ lan tỏa.
Cũng như là giúp cho cái sự kết nối giữa người cho và người nhận cũng còn hạn chế.
Để việc tổng hợp kết nối, vận hành các hoạt động nhân đạo trên phạm vi cả nước được thông suốt, công khai, minh bạch.
Tháng 10 vừa qua, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã phối hợp với tập đoàn FPT cho ra mắt hệ thống.
Ai Nhân đạo, nhandao.aitrithuc.vn nhằm tạo ra kênh tiếp cận mở, kết nối người cần cứu trợ với những nhà thiện nguyện một cách chủ động, tức thời.
Kế thừa các địa chỉ số từ bản đồ vmap.vn do Bưu điện Việt Nam phát triển, tập đoàn FPT.
Số hóa quy trình triển khai hoạt động thiện nguyện của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Hệ thống I Nhân đạo nằm trong khuôn khổ đề án phát triển hệ tri thức Việt số hóa của chính phủ.
Và đồng bộ với các hợp phần chung trong khuôn khổ đề án.
Theo đó, các dữ liệu về các địa chỉ nhân đạo tại Việt Nam được đưa lên bản đồ dữ liệu quốc gia và được cập nhật thường xuyên.
Ứng dụng điện tử hỗ trợ việc triển khai các hoạt động trợ giúp nhân đạo từ bước cung cấp thông tin đầy đủ.
Minh bạch về hoàn cảnh khó khăn để cá nhân đơn vị thực hiện trợ giúp trực tiếp hoặc đăng ký trợ giúp.
Thông qua hệ thống hội chữ thập đỏ cho đến khi bàn giao khoản hỗ trợ đến tận tay người hưởng lợi.
Với sự xác nhận đầy đủ từ các bên.
Trong giai đoạn đầu, hệ thống I nhân đạo triển khai xây dựng dữ liệu địa chỉ nhân đạo.
Nhằm cung cấp cho các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp những thông tin phong phú và chính xác.
Từ đó các hoạt động của nhà tài trợ được bảo đảm đến tay đúng đối tượng, đúng nhu cầu, thuận tiện.
Trên tinh thần minh bạch, rõ ràng, tạo sự thay đổi lớn về cách làm và mức độ ảnh hưởng tới xã hội.